Số lượng công chứng viên cả nước hiện có hơn 3.300 người, tăng khoảng gần 2,7 lần.
Số lượng tổ chức hành nghề công chứng là gần 1.300, tăng hơn hai lần so với thời điểm luật công chứng năm 2014 có hiệu lực.
Chất lượng đội ngũ công chứng viên được nâng cao, quy mô, hoạt động của các tổ chức hành nghề chuyên nghiệp đáp ứng tốt hơn nhu cầu của xã hội.
Sau 10 năm, các tổ chức hành nghề công chứng trên cả nước đã thực hiện hơn 41 triệu việc công chứng, tổng số phí công chứng thu được hơn 13.000 tỷ đồng.
Các công chứng hợp đồng, giao dịch về đất đai, nhà ở, bất động sản và tài sản quan trọng khác chiếm tỷ lệ từ 70 đến 80.
Số việc công chứng đã góp phần bảo đảm an toàn pháp lý cho các hợp đồng, giảm thiểu số lượng và quy mô tranh chấp phát sinh từ việc thực hiện các giao dịch liên quan.
Tuy nhiên, bên cạnh đó.
Vẫn còn nhiều tồn tại, hạn chế cần phải sửa đổi để phù hợp với thực tiễn hiện nay.
Xin kính chào quý vị và các bạn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chuyên mục Chính sách và Cuộc sống của kênh Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, công chứng là một trong các dịch vụ công thiết yếu đóng vai trò quan trọng đối với sự phát triển kinh tế và ổn định trật tự xã hội, hội nhập quốc tế.
Theo chương trình xây dựng luật.
Pháp lệnh năm 2024, dự án luật công chứng sửa đổi sẽ được trình Quốc hội cho ý kiến lần đầu tại kỳ họp thứ 7 vào tháng 5 tới đây.
Nhằm tiếp tục thể chế hóa các chủ trương, đường lối của Đảng về chính sách công chứng, bảo đảm tính đồng bộ, thống nhất của hệ thống pháp luật.
Đồng thời kiến nghị ra soát, sửa đổi, bổ sung một số quy định cho phù hợp với thực tiễn.
Sau gần 10 năm triển khai thi hành luật công chứng năm 2014, bên cạnh những kết quả đã đạt được.
Cũng đã bộc lộ một số hạn chế, bất cập cần được khắc phục như chất lượng đội ngũ công chứng viên chưa đồng đều.
Còn tình trạng vi phạm pháp luật, vi phạm đạo đức hành nghề, cạnh tranh không lành mạnh.
Chạy theo lợi nhuận gây ảnh hưởng đến hình ảnh của nghề công chứng và uy tín của đội ngũ công chứng viên trong xã hội.
Việc hợp danh của công chứng viên tại văn phòng công chứng ở một số địa phương còn mang tính hình thức.
Thêm vào đó, nhiều văn bản luật nội dung đã sửa đổi, bổ sung.
Do đó, luật công chứng với tư cách là luật hình thức cũng cần thay đổi theo.
Nó là luật trình tự, luật thủ tục. Nhưng mà chúng ta thấy luật nội dung đấy, như là luật nhà ở, luật đất đai, luật kinh doanh bất động sản sửa, thì đương nhiên mà để hướng dẫn cái người yêu cầu công chứng, người ta thực hiện, người ta kết ước rồi thực hiện cái giao dịch như nào cho nó đúng quy định, thì đương nhiên là cái luật hình thức, là luật thủ tục, là luật công chứng sửa là một cái điều tất yếu.
Mặc dù đã xác định là dịch vụ sự nghiệp công cơ bản.
Nhưng việc triển khai định hướng phát triển tổ chức hành nghề tại một số địa phương còn có phần lúng túng, không đồng đều.
Hiện chủ yếu tập trung tại những địa bàn có điều kiện kinh tế xã hội phát triển.
Nhất là sau khi quy hoạch tổng thể phát triển tổ chức hành nghề bị bãi bỏ.
Nhiều văn phòng công chứng xin chuyển về các đô thị hoặc khu trung tâm kinh tế xã hội.
Dẫn đến tình trạng.
Một số tỉnh, thành phố, tại một số địa bàn cấp huyện không có văn phòng công chứng hoạt động.
Xong, nói đi cũng phải nói lại.
Thực tế, việc dàn đều các tổ chức này đang gặp khó.
Phong cách là người ta đến trụ sở của Ủy ban nhân dân xã và xã người ta làm. Và Ủy ban nhân dân xã phường thì hiện nay vẫn được làm các cái thủ tục.
Ví dụ như chuyển nhượng.
Chứng nhận các cái chuyển nhượng đất đai và nhà cửa.
Thế rồi sao?
Nếu như bây giờ đặt một cái văn phòng công chứng ở nơi đấy thì không đủ tiền trang bị.
Thế rồi là trả lương.
Nếu xác định nó ngành nghề kinh doanh thì người ta có một quy luật rất quan trọng là quy luật thị trường.
Cho nên nếu ở đâu mà nó kinh tế phát triển, giao dịch đang rất nhiều.
Thì nếu mà đấy chỉ cho phép thành lập một hai văn phòng công chứng.
Thì lập tức là tạo ra sự độc quyền.
Phải có thể có những ràng buộc về.
Tiêu chí điều kiện thôi.
Chứ còn lại chúng tôi cho rằng phần nào đấy thì vẫn.
Thị trường vẫn là phân bổ nguồn lực một cách hiệu quả nhất.
Còn nhà nước chỉ can thiệp nếu mà những vùng nào mà không có cái văn phòng công chứng.
Hay là người dân gặp khó khăn thôi.
Theo ý kiến của Bộ Tư pháp, cơ quan chủ trì soạn thảo.
Việc bỏ quy hoạch ngành gây khó khăn cho công tác quản lý.
Tuy nhiên thực tế, quy hoạch này hoàn toàn có thể được thay thế.
Bằng chính các tiêu chí điều kiện cụ thể.
Do cơ quan chủ quản ban hành. Nếu mà đã xét đấy là dịch vụ công cơ bản thì cái việc là gì? Đảm bảo cung cấp cái dịch vụ này cho tất cả các cá nhân tổ chức khi họ có nhu cầu sử dụng ấy, dù họ sống ở vùng sâu vùng xa, cái điều kiện kinh tế xã hội chưa phát triển là cái điều tất yếu, cái điều tất yếu và nó thuộc về trách nhiệm của nhà nước là phải cung cấp. Việc bỏ quy hoạch không có nghĩa rằng là nhà nước buông lỏng quản lý trong lĩnh vực này.
Cho chính phủ quản lý chuyên ngành phải ban hành tiêu chuẩn tiêu chí.
Và trên cơ sở tiêu chuẩn, tiêu chí, điều kiện đấy.
Thì dưới địa phương người ta mới có căn cứ để người ta làm.
Tôi nghĩ cái việc này là Bộ Tư pháp.
Khó khăn khi thành lập các văn phòng công chứng.
Tại các địa bàn vùng sâu, vùng xa.
Nơi ít giao dịch hoặc giao dịch thấp là thực tế.
Do đó, cần có cơ chế khuyến khích cho các văn phòng này.
Hoạt động theo hình thức doanh nghiệp tư nhân.
Thay vì bắt buộc là công ty hợp danh.
Khi họ đã ở nơi miền núi xa xôi hẻo lánh rồi.
Họ đã có những cái giao dịch mà nó có giá trị rất là thấp.
Cái nguồn thu rất là thấp.
Mà lại bắt buộc họ phải có hai công chứng viên.
Thì đấy là một thách thức cực kỳ lớn.
Tôi thấy rằng là luật công chứng nên có một cái sự cân nhắc.
Để tạo điều kiện cho những nơi mà ở miền núi.
Ở những cái nơi mà có địa bàn kinh tế khó khăn.
Thì họ có thể thành lập cái văn phòng công chứng.
Theo hình thức là doanh nghiệp tư nhân.
Cái đấy không quá khó khăn.
Nó cũng đỡ cho gánh nặng cho nhà nước.
Việc ban hành quy định khuyến khích.
Thành lập văn phòng công chứng.
Theo hình thức doanh nghiệp tư nhân.
Có thể hạn chế tình trạng hợp danh.
Về hình thức tại một số địa phương.
Cũng như những rủi ro pháp lý.
Trong hoạt động quan trọng này.
Thưa quý vị và các bạn.
Đối với hoạt động công chứng.
Dữ liệu là tài sản quan trọng.
Đối với các đội ngũ công chứng viên.
Các phòng công chứng, văn phòng công chứng.
Mặc dù việc ứng dụng công nghệ thông tin.
Chuyển đổi số trong hoạt động công chứng.
Tuy đã được thực hiện nhưng mới chỉ là bước đầu.
Chưa tương xứng với sự phát triển.
Các nhu cầu giao dịch dân sự.
Kinh tế và sự chuyển đổi số mạnh mẽ.
Trong các lĩnh vực liên quan.
Đến nay, việc xây dựng cơ sở dữ liệu công chứng.
Tại một số địa phương còn gặp khó khăn.
Vướng mắc chưa xây dựng được.
Cơ sở dữ liệu công chứng thống nhất trong cả nước.
Việc kết nối, chia sẻ cơ sở dữ liệu công chứng.
Với các cơ sở dữ liệu liên quan.
Chưa được thực hiện.
Dự thảo luật công chứng lần này.
Đã có những sửa đổi cơ bản.
Quy định về cơ sở dữ liệu công chứng.
Xác định rõ nội dung cơ sở dữ liệu công chứng.
Là văn bản công chứng và hồ sơ công chứng.
Xây dựng cơ sở dữ liệu công chứng.
Tập trung thống nhất trên phạm vi toàn quốc.
Làm nền tảng cho hoạt động công chứng điện tử.
Và lưu trữ điện tử.
Hiện nay, hoạt động công chứng gặp nhiều khó khăn.
Từ chính sự thiếu đồng bộ.
Đồng nhất về cơ sở dữ liệu.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về bất động sản và nhà ở.
Cơ sở dữ liệu quốc gia về đất.
Thì đã lập trên toàn quốc.
Nhưng cơ sở dữ liệu của công chứng.
Thì lại đang nằm ở từng cái địa bàn tỉnh thành phố.
Và rõ ràng là do cái thời điểm.
Nó xây dựng nó khác nhau.
Thế nên là từ ngôn ngữ lập trình.
Rồi phần mềm, rồi các trường thông tin.
Là không phải nó đồng nhất.
Nên là cái này là chúng ta cũng phải có.
Sửa cả về mặt pháp lý.
Làm sao nó thống nhất trên toàn quốc.
Theo các công chứng viên.
Việc cơ sở dữ liệu thiếu thống nhất.
Sẽ gây khó khăn cho hoạt động này.
Và đã đến lúc cần thay đổi.
Thiết lập được hệ thống thống nhất toàn quốc.
Trường hoặc là cái văn phòng.
Đăng ký đất và nhà các quận huyện.
Thì không được đưa vào.
Công chứng viên tra cứu.
Chỉ của tra cứu là thửa đất này.
Mảnh đất này.
Cái nhà này đã được giao dịch chưa?
Thế còn bây giờ người dân người ta đến.
Tôi đem một cái sổ đỏ.
Đến hỏi công chứng viên là.
Cái thửa đất này có giao dịch chưa.
Thì tra trên mạng không thấy có.
Thì trả lời với dân rằng là.
Cái thửa đất này chưa có giao dịch.
Thế còn bây giờ như vậy là.
Cái mảnh đất đấy.
Nó có vấn đề gì hay không.
Ví dụ như là có trong quy hoạch hay không.
Thế rồi là có tranh chấp hay không?
Công chứng viên là chịu.
Không thể nắm được những cái đó.
Thưa quý vị và các bạn.
Không chỉ chưa có sự thống nhất đồng bộ.
Về cơ sở dữ liệu cho hoạt động công chứng.
Mà luật công chứng hiện hành chưa quy định.
Hành lang pháp lý cho hoạt động công chứng điện tử.
Và chưa có cơ sở pháp lý.
Để triển khai hoạt động chuyển đổi số.
Hoạt động công chứng.
Dự thảo luật lần này đã bổ sung 4 điều hoàn toàn mới.
Để quy định một số vấn đề cơ bản nhất.
Về công chứng điện tử.
Nhằm tạo cơ sở pháp lý cho chuyển đổi số.
Hoạt động công chứng.
Song được đánh giá vẫn chưa rõ nét.
Và khó khả thi.
Dự thảo luật công chứng sửa đổi.
Hiện đang được giao chính phủ.
Quy định các vấn đề cụ thể.
Về công chứng điện tử.
Và triển khai thực hiện quá trình.
Chuyển đổi số hoạt động công chứng trên thực tế.
Song theo kinh nghiệm của nhiều công chứng viên.
Thì quy định này không tương thích.
Với văn bản công chứng bằng giấy.
Cũng như tiềm ẩn rất nhiều rủi ro.
Thậm chí là phát sinh rủi ro.
Theo quy định của luật công chứng thì văn bản công chứng.
Các cái tình tiết nội dung.
Trong văn bản công chứng.
Là chứng cứ không phải chứng minh.
Hầu hết các cái tình tiết sự kiện.
Trong cái văn bản công chứng đấy.
Chính là việc là công chứng viên.
Phải tuân thủ một cái quy trình công chứng.
Khó khăn nhất ở trong trường hợp này.
Chính là cái khó khăn về công nghệ.
Có những cái thì mà theo cái cảm nhận của tôi.
Là đến bây giờ công nghệ chúng ta chưa giải quyết được.
Ví dụ là gì, cái người đấy.
Có minh mẫn, có tỉnh táo không?
Có bị ví dụ nói nôm na là.
Có bị say bia say rượu.
Ở cái thời điểm.
Và kết ước cái văn bản này không?
Có bị lừa dối không?
Thì cái này mà qua một cái công nghệ.
Kể cả có dây không dây.
Thì chúng tôi thấy là.
Cái điều đấy là cái điều cực kỳ khó khăn.
Cùng trong một dự án luật.
Thì quy trình công chứng thông thường.
Được quy định ở luật.
Còn quy trình về công chứng điện tử.
Lại có thể là được quy định.
Ở nghị định.
Bản thân hai quy trình đấy.
Nó đã không tương đương với nhau rồi.
Công chứng bằng bản giấy.
Vẫn thường xuyên là có những cái tranh chấp.
Lấy ví dụ như là.
Người ta ký hẳn hoi, người ta điểm chỉ hẳn hoi.
Thế nhưng mà.
Một thời gian sau thì tự nhiên.
Người ta lại làm đơn ra tòa.
là yêu cầu đó hủy
và cái hủy đấy
Cao độ.
Thì khi mà thực hiện.
Chữ ký số.
Thì tôi tin chắc rằng là như vậy là.
Chắc rằng là như vậy.
Không có cái gì như vậy là để.
Chứng minh rằng là người ta đã.
Dùng cái chữ ký số.
Để người ta ký vào cái văn bản.
Các ý kiến cũng cho rằng.
Nếu khi quy định về trình tự.
Thủ tục đối với hoạt động công chứng số.
Công chứng điện tử.
Cần được quy định ngay trong luật.
Cũng như đưa ra các nguyên tắc bảo đảm tính an toàn, bảo mật thông tin, hạn chế.
Rủi ro. Nó giữa cái ông bản giấy và ông số nó phải như nhau. Thủ tục nó phải được rút gọn xuống, nó giảm thiểu xuống, chi phí nó phải thấp xuống. Nhưng mà về mặt nguyên tắc là gì? Nó không có độ vênh giữa công chứng giấy.

Đến đâu. Nó phải được thông ở các cái luật đất đai, luật nhà ở.
Ví dụ như là chúng tôi có thể làm một cái văn bản.
Hợp đồng mua bán là công chứng số.
Lưu trên cái văn bản điện tử.
Thế nhưng mà bên văn phòng đăng ký đất nhà.
Họ có nhận bản văn bản điện tử hay không.
Hay là họ lại chỉ nhận.
Cái văn bản giấy thôi.
Thế lúc đấy người dân.
Sau khi mà làm xong công chứng điện tử.
Lại phải đi ra để lại phải làm cái thủ tục để chuyển đổi.
Sang thành văn bản giấy.
Xong lại đi nộp thì thực ra là nó cũng.
Không thực sự là hữu ích.
Thế cho nên là tôi nghĩ rằng là nó phải được thực.
Đồng bộ với cả các luật khác.
Có thể nói.
Dự án luật công chứng sửa đổi lần này.
Đã bao quát cũng như dự liệu được.
Các xu hướng mới trong công tác lập pháp.
Nhất là ứng dụng công nghệ hiện đại.
Thay thế dần hoạt động truyền thống.
Của công chứng.
Song dự thảo cần có quy định cụ thể.
Về quy trình, thủ tục cũng như tính toán.
Toàn diện để hạn chế rủi ro.
Phát sinh khi ứng dụng công nghệ số.
Vào hoạt động công chứng.
Thưa quý vị và các bạn.
Công chứng viên.
Được coi là thẩm phán phòng ngừa.
Nhằm giúp cho người dân, tổ chức.
Ngăn chặn rủi ro trong các giao dịch dân sự.
Tuy nhiên, để hoạt động này.
Ngày càng hiệu quả, phát huy được vai trò của mình.
Thì luật công chứng, cơ sở pháp lý.
Cho hoạt động này cần được hoàn thiện.
Để bảo đảm tính khả thi.
Tính dự báo đáp ứng yêu cầu.
Của tình hình mới, hạn chế thấp nhất.
Các rủi ro vi phạm có thể phát sinh.
Qua đó góp phần thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển.
Và đến đây thì thời lượng.
Của chương trình tuần này cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong các chương trình.
Chính sách và cuộc sống tiếp theo.
Phát sóng vào 20 h 45 thứ ba hàng tuần.
Trên kênh truyền hình Nhân dân.